Để đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Một số địa phương không sáp nhập các cơ quan tổ chức có cùng chức năng, nhiệm vụ mà thí điểm mô hình nhất thể hóa chức danh.
Mô hình này đã bộc lộ không ít vướng mắc bất cập ngay khi đi vào hoạt động.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị.
Để tinh gọn bộ máy, tỉnh Quảng Trị tiến hành thí điểm nhất thể hóa một số chức danh đối với các cơ quan đơn vị có sự tương đồng về chức năng, nhiệm vụ. Tất cả các cái nội dung trong nghị quyết số 18 về thí điểm hợp nhất về tổ chức.
Nhất thể hóa một số chức danh thì đều được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị là triển khai đầy đủ. Xong thì chúng tôi với cái quan điểm như ban đầu có đặt vấn đề đó là phải làm không cầu toàn nhưng mà không nóng vội và có bước đi vững chắc, thì Quảng Trị là không triển khai là một cách đồng bộ mà yêu cầu mỗi địa phương là chọn thí điểm tối thiểu hai nội dung. Theo đó, Quảng Trị đã thực hiện nhất thể hóa chức danh chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra, đồng thời là chánh thanh tra ở 2 trên 10 huyện.
Trưởng ban tổ chức đồng thời là trưởng phòng nội vụ ở 4 trên 10 huyện.
Tuy nhiên, mô hình này khi đi vào hoạt động đã bộc lộ sự lúng túng và bất cập.
theo đó quảng trị đã thực hiện nhất thể hóa chức danh chủ nhiệm ủy ban kiểm tra đồng thời là tránh thanh tra ở hai trên mười huyện
Việc giữa kiểm tra và thanh tra là phải đi cụ thể vào sự việc. Cho nên nếu như kiêm thì chúng tôi khi kết luận rồi kết luận vụ việc thì kiêm thì làm sao một cái cơ sở để kết luận chính xác được.
Mà phải đi thực hiện, mà đi thực hiện thì nó không phải là chức nhân đó là kia. Thì cái đó là cái khó khăn trong thực tiễn.
Kiêm nhiệm trưởng ban tổ chức huyện ủy, trưởng phòng nội vụ huyện Cam Lộ từ tháng 1 năm 2000.
Đồng chí Trần Quang Thanh cũng đồng quan điểm nên tiến hành hợp nhất hai cơ quan và lựa chọn người đứng đầu sẽ hợp lý hơn so với việc nhất thể hóa chức danh.
Nếu mà tiến hành hợp nhất giữa cái ban tổ chức và phòng nội vụ thì nó sẽ có cái thuận lợi là khi mà trong một cái cơ quan thì nó thống nhất.
Thứ nhất là về mặt tổ chức bộ máy và công tác cán bộ. Hiện nay thì bởi vì hai cơ quan riêng cho nên là rất khó.
Thứ hai là nếu mà khi mà hợp nhất thì là tất cả các quy chế hoạt động cũng như là cái việc mà triển khai thống nhất thì sẽ có cái thống nhất.
Giữa là cái việc là triển khai tổ chức thực hiện cho cái công tác tổ chức bộ máy và công tác cán bộ.
Trao đổi về vấn đề này, người đứng đầu huyện ủy Cam Lộ cho rằng mô hình mới triển khai thí điểm nên chưa thể đánh giá được chính xác những ưu điểm cũng như mặt hạn chế bất cập.
Vì đây là thí điểm thì có thể được, có thể không được, tôi công nhận đó. Thí điểm là có thể được, có thể không được đấy.
Cho nên là chúng tôi làm, và trong quá trình làm thì chúng tôi cố gắng để phát hiện ra những cái điểm nó chưa phù hợp hoặc những điểm nó khó khăn để tìm cách giải quyết.
Mô hình thí điểm là làm thử, nếu có nhiều ưu điểm thì nhân ra diện rộng, nếu bộc lộ nhiều hạn chế bất cập, gây lúng túng khi hoạt động thì nên dừng lại kịp thời.
Việc thí điểm nhất thể hóa một số chức danh ở Quảng Trị đã thực hiện được hơn nửa năm.
Thời gian chưa phải là dài, nhưng chắc cũng đủ để kiểm nghiệm và đưa ra quyết định đúng đắn đối với mô hình này.